Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang điều tra vụ tai nạn giao thông vào đêm ngày 24 tháng 3.
Và đang truy tìm tài xế lái xe ô tô đã đâm chết người.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 24 tháng 3, một người đàn ông đi bộ băng qua đường Mỹ Phước, Tân Vạn.
Đoạn qua phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đi ngang qua thì người đàn ông bị một chiếc ô tô đi hướng thành phố Thuận An.
Đi thị xã Bến Cát lao tới và đâm trúng tử vong tại chỗ.
Sau vụ tai nạn, tài xế xe ô tô không cho xe dừng lại mà đã nhanh chóng lái xe rời khỏi hiện trường.